Phía Tây trên cao nên thời tiết sẽ có sự khác biệt rõ giữa các tỉnh phía Đông và phía Tây Bắc Bộ. Với phía Đông Bắc Bộ, trời nhiều mây, có mưa nhỏ mưa phùn kèm sương mù, trời ẩm ướt cả ngày với nhiệt độ tăng lên, dao động từ 18 đến 24 độ, có nơi cao hơn, trời se lạnh về đêm và sáng. Trong khi đó, các tỉnh thuộc phía Tây Bắc Bộ chỉ có mưa vài nơi, ban ngày trời nắng, nhiệt độ ban trưa có thể tăng lên ngưỡng 25 đến 28 độ, riêng một số nơi thuộc Điện Biên, Lai Châu có thể xấp xỉ ngưỡng 30 độ.
Với các tỉnh Trung Bộ, từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, trời nhiều mây, đêm và sáng có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác với mức nhiệt cũng trên đà tăng dần, dao động từ 20 đến 25 độ, trời chỉ hơi lạnh vào lúc sáng sớm.
Các tỉnh từ Quảng Bình đến Huế, mưa chỉ xảy ra ở diện vài nơi, trưa chiều.
Hửng nắng, nhiệt độ có thể tăng lên ngưỡng 23 hai mươi chín độ.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, thời tiết khá ổn định, mưa chỉ xảy ra ở diện vài nơi, ngày nắng, nhiệt độ ngày đêm dao động trong khoảng từ 22 đến 31 độ, có nơi cao hơn.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong đêm nay và ngày mai phổ biến ít mưa, có chăng chỉ xuất hiện mưa cục bộ với lượng mưa nhỏ không đáng kể vào chiều tối và đêm, ban ngày trời có nắng nhiều hơn.
Nhiệt độ ban trưa tại Tây Nguyên tăng lên ngưỡng 29 32 độ.
Còn Nam Bộ là từ 31 đến 34 độ.
Riêng một số nơi thuộc miền Đông Nam Bộ có thể xấp xỉ ngưỡng nắng nóng với nhiệt độ ban trưa là 35 độ.
Đến với thông tin trên biển, tại quần đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc đến đông cấp 4, cấp 5, nhiệt độ 22 28 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 4, cấp 5, nhiệt độ từ 24 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, đêm và sáng có mưa.
Mưa nhỏ và sương mù, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3, trời lạnh.
Nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 19 đến 24 độ.